chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Học sinh có lựa chọn phù hợp, không mang tính ép buộc, đồng thời đảm bảo quyền lợi đăng ký dự thi của tất cả học sinh. Ông Tiến cũng cho hay, căn cứ vào năng lực học tập của học sinh, giáo viên chỉ cung cấp cho học sinh, phụ huynh học sinh về các loại hình trường mà các em có thể theo học ở lớp 10 và tư vấn cho các em nguyện vọng phù hợp với năng lực.
Quyền quyết định là của học sinh, gia đình học sinh.
Các nhà trường phải đảm bảo quyền lợi tham gia kỳ thi tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông công lập năm 2023, 2024 của học sinh khi các em đủ điều kiện, có nguyện vọng.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cũng bày tỏ bức xúc vì sao chuyện này đã tồn tại nhiều năm.
Năm nào cũng tái diễn, Bộ rồi Sở Giáo dục và Đào tạo hứa sẽ xử lý nghiêm mà vẫn chưa thấy gì.
Trong bối cảnh đó, việc ra văn bản và chỉ đạo liệu có tác dụng gì không?
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi.
Những thông tin mới nhất liên quan sự việc chúng tôi sẽ cập nhật gửi đến quý vị trong video tiếp theo.
Xin cảm ơn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.